Ngày 29 tháng 1, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng, Tòa án Quân sự Trung ương, Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương.
Tại buổi gặp, lãnh đạo các cơ quan Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng, Tòa án Quân sự Trung ương, Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương đã báo cáo Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình về các nhiệm vụ của cơ quan trong năm.
Theo đó, các cơ quan trên đều đã rất nỗ lực, cố gắng trong việc phối hợp điều tra, xử lý tội phạm, đem lại bình yên cho nhân dân.
Tại buổi làm việc, thay mặt lãnh đạo chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã gửi lời thăm hỏi thân thiết và chúc các cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên các cơ quan trên một năm mới vui vẻ và hạnh phúc.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị các cơ quan luôn phát huy tốt truyền thống anh bộ đội Cụ Hồ, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Trong thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị các cơ quan nêu cao tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, xử lý nghiêm tập thể và các cá nhân vi phạm, không để ảnh hưởng uy tín của lực lượng quân đội nhân dân, kiên quyết xử lý các hành vi xuyên tạc chống phá nhà nước.